Công nhân LHT bị điện giật phỏng nặng nhất, bị phỏng toàn thân độ 23, phỏng 80% vùng đầu, ngực, bụng, tay chân, mắt và tiên lượng dè dặt. Ông Minh cho biết, Công đoàn Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã đến tận nhà thăm hỏi, tặng quà cho ba công nhân PAH, NVL, LQT và thăm hỏi động viên gia đình công nhân LHT.
Công ty điện lực Chợ Lớn đã chủ động tích cực phối hợp với bệnh viện điều trị để người lao động sớm bình phục.
Ban an toàn tổng công ty cũng đã xem xét các chế độ tai nạn lao động cho những công nhân này.
Ngành điện đang phối hợp với cơ quan chức năng để điều tra xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Trước đó không lâu, dư luận từng bàng hoàng và xót xa về vụ tai nạn lao động nổ lò hơi xảy ra tại công ty gỗ Bình Minh đóng tại xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Tiếng nổ lò hơi phát to như tiếng bom, đứng làm việc nơi cách lò hơi 40 mét nhưng vẫn bị thổi bay. Vụ tai nạn đã khiến cho 6 người tử vong và nhiều người bị thương ngay tại chỗ.
Anh Tê, công nhân làm việc trong công ty gỗ Bình Minh, đứng trước cổng phụ để chờ vào lấy chiếc xe gắn máy mà bạn mình là nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Theo anh Tê, lúc vụ nổ xảy đến, anh đang làm việc ở nơi khác với khu vực đặt lò hơi. Tiếng nổ phát ra to như tiếng bom, khiến tất cả công nhân đều hồn bay phách tán.
Bạn anh Tê là công nhân Hoàng Văn Kính, đứng làm việc nơi cách lò hơi 40 mét nhưng vẫn bị thổi bay. Hiện tại Kính bị thương ở cánh tay, đã mổ xong, đang chờ các bác sĩ tiếp tục điều trị.
Anh Tê may mắn không sao vì làm việc ở khu vực khác. Anh Tê kể, sau khi vụ nổ kinh hoàng xảy đến, tất cả công nhân đã rời khỏi xưởng.
Hiện tại nơi này chỉ còn một vài bảo vệ phụ trách canh giữ cổng.
Anh đến xin lấy chiếc xe máy của anh Kính để lại. Khi được đưa đi cấp cứu, Kính không còn biết gì hết. Từ sáng đến giờ anh và mấy người bạn cùng túc trực nghe ngóng thông tin và hỗ trợ Kính.
Anh Ngọc Lang, ngụ xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, chứng kiến thi thể các nạn nhân nằm rơi vãi trong sân, đến giờ vẫn còn ám ảnh.
Anh Lang từng làm việc ở công ty gỗ Bình Minh, hiện tại đã nghỉ để chuyển sang công việc mới. Bây giờ anh Lang nghỉ làm rồi nhưng người quen thì vẫn làm tại đây.
Tầm hơn 8 giờ, người quen gọi cho anh Lang bảo đến công ty ngay để đón về vì có vụ nổ lớn, nhiều người tử vong.
Lúc tới nơi, công nhân chạy tán loạn, người dân bên ngoài ập vào để xem chuyện gì đã xảy ra.
Anh Lang nói mình là một trong số những người đầu tiên tiếp cận hiện trường vụ nổ. Nhìn thấy các nạn nhân nằm trên nền đất, anh Lang ám ảnh và cảm thấy đau xót vô cùng.
Anh La nghe các công nhân nói từ hôm qua lò hơi đã bị trục chặt, không biết thực hư thế nào mà đến hôm nay lại phát nổ.
Công nhân ở đây đa phần đều là người tứ xứ đến làm việc.
Anh Lang kể thêm, một nạn nhân đang ở trọ nhà của bạn anh Lang, lúc tai nạn ập đến chẳng ai hay biết.
Bây giờ phòng trọ của người này vẫn đóng kín cửa, chủ nhà không biết làm thế nào luôn.
Chiều cùng ngày, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai đã có báo cáo nhanh về vụ tai nạn lao động nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng, khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Theo đó, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 8 giờ 10 phút tại khu vực nồi hơi, xưởng bán thành phẩm của công ty gỗ Bình Minh.
Feng Yang, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc, hoạt động trong lĩnh vực gia công chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động, riêng thời điểm xảy ra vụ tai nạn lao động có 42 công nhân đang làm việc.
Để phục vụ sản xuất, công ty lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng hôm sau, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành thì nồi hơi phát nổ, làm 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ nổ, quyền Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Võ Tấn Đức cùng lãnh đạo các ngành chức năng đến thăm hỏi, chia sẻ với những công nhân bị thương nặng.
Đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thiệt mạng là 20 triệu đồng và người bị thương là 10 triệu đồng.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương phối hợp Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Các cơ quan liên quan khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, vào lúc 8 giờ 30 phút cùng ngày, tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Do ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc, xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Do lỗi kỹ thuật lò hơi nổ làm 6 công nhân tử vong tại hiện trường và 5 người bị thương đang được đưa đi cấp cứu.
Thưa quý vị, liên quan tới tai nạn lao động, cách đây không lâu.
Tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái cũng xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến 7 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Vụ việc cũng gây xôn xao dư luận.
Theo đó, anh Lê Mạnh Cường sinh năm 1979, trú tại thôn Bỗng, xã Yên Bình, huyện Yên Bình, trưởng ca sản xuất phân xưởng thành phẩm.
Cùng anh Nông Văn Tuân sinh năm 1995, trú tại thôn Tiến Minh, xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình và 8 người khác đều là công nhân đang làm việc tại nhà máy xi măng Yên Bái.
Khoảng hơn 12 giờ ngày 22 tháng 4.
Sau thời gian nghỉ trưa, nhóm 10 người tiến hành vận chuyển vật liệu vào bên trong máy nghiền xi măng số 3 để sửa chữa, thay tấm lót.
Nhưng anh Lê Mạnh Cường không cắt động lực, tức cắt điện theo quy trình sửa chữa.
Đến hồi 12 h 49 phút cùng ngày, chị Nguyễn Thị Tính sinh năm 1984, trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, nhân viên phòng điều khiển trung tâm.
Quan sát qua màn hình camera phát hiện anh Nông Văn Tuân cùng một số người đang ngồi trên máy nghiền số 3.
Nên biết là số công nhân này đang sửa chữa máy nghiền.
Chị Tính quan sát màn hình máy tính, thấy vẫn có nguồn điện vào máy nghiền số 3, do đó chị Tính gọi điện cho anh Tuân và thông báo là máy vẫn có điện, đề nghị cắt điện.
Một lúc sau thấy máy nghiền số 3 vẫn có điện, chị Tính liên lạc qua bộ đàm nhắc nhở anh Lê Mạnh Cường về việc này.
Lúc này anh Cường bảo đã cắt điện biến trở rồi và sẽ kiểm tra lại.
Hồi 13 giờ 1 phút, anh Lê Mạnh Cường gọi điện cho anh Vũ Xuân Toán sinh năm 1979, trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Trưởng ca sản xuất phân xưởng lò liệu nhờ báo người trực buồng gió nóng, trạm phân phối điện 6 kV, cắt nguồn điện của máy nghiền số.
Anh Vũ Xuân Toán báo qua bộ đàm cho anh Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1982, trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, công nhân trực buồng gió nóng.
Nhận được liên lạc qua bộ đàm, anh Tuấn đi đến máy cắt điện của máy nghiền số 3, dùng tay quay để kéo máy cắt điện nhưng không kéo được.
Anh Tuấn đã gọi qua đàm thông báo cho anh Toán biết về việc máy cắt điện bị kẹt, không kéo được và bảo đi tìm thợ sửa chữa điện.
Lúc này, anh Trần Mạnh Hùng sinh năm 1980, trú tại phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, nhân viên cân băng liệu đang làm việc ở đó cũng nghe thấy.
Thấy anh Toán đi vào buồng gió nóng nên anh Hùng đi theo.
Anh Toán đi đến chỗ anh Tuấn đang đứng trước máy cắt điện của máy nghiền số 3 và dùng tay quay để kéo máy ngắt điện nhưng không được.
Anh Toán đã ngắt atomat.
Trung tâm điều khiển rồi đi tìm thợ điện.
Lúc này chỉ còn Hùng và anh Tuấn ở lại.
Anh Hùng dùng tay quay để kéo máy cắt điện nhưng không được, nên đã lấy một đoạn cán chổi lõi bằng gỗ bóc dài khoảng 80 cm có sẵn ở đó.
Chọc vào rơ le đóng điện trên máy cắt, khởi động máy nghiền số 3 dẫn đến máy nghiền số 3 quay.
Lúc này, anh Tuấn nghe thấy tiếng đóng rơ le, đồng thời nghe có người nói qua bộ đàm bảo cắt điện máy nghiền số 3.
Nên anh Tuấn dùng luôn cán chổi mà Hùng vừa cầm để đóng rơ le ngắt điện máy nghiền số 3.
Hậu quả, 7 người đang ở bên trong máy nghiền bị tử vong, 3 người ngồi trên máy nghiền bị hất văng xuống đất và bị thương.
Được đưa đi bệnh viện cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Thưa quý vị, trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Vào chiều ngày 22 tháng 4 khiến 7 công nhân tử vong.
Nguyên nhân được xác định là đang thực hiện thay tấm lót bên trong thùng quay nghiền bi đá của tổ máy số 3 thì bất ngờ thùng quay hoạt động.
Theo chuyên gia, loại máy nghiền bi thép của nhà máy xi măng Yên Bái có tốc độ quay từ 36 đến 38 vòng một phút để tạo lực cho hàng nghìn viên bi thép lăn trong khoang.